Tình trạng nhờ người đại diện pháp luật cho doanh nghiệp? Theo tôi thì cái này cần có cái giải pháp đồng bộ.
Từ góc độ cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là bản thân những người thành lập doanh nghiệp.
Thế thì thứ nhất.
Ở cơ quan quản lý thì chúng ta cần có các cái.
Biện pháp rà soát lại.
Các cái quy định của pháp luật của chúng ta.
Xem là lỗ hổng của chúng ta.
Trong cái vấn đề quản lý đăng ký kinh doanh.
Thấy là để thành lập doanh nghiệp.
Bây giờ chúng ta rất là rộng mở.
Cái câu chuyện về hồ sơ.
Thậm chí là chúng ta có thể là.
Khi mà nhận cái kết quả đăng ký kinh doanh ấy,
Hoặc là ký tá các cái văn bản giấy tờ ấy.
Thì bản thân các cái chuyên viên.
Ở văn phòng đăng ký kinh doanh của Sở Kế hoạch.
Người ta kiểm tra hồ sơ.
Chứ người ta cũng không yêu cầu.
Là chủ doanh nghiệp.
Phải lên trực tiếp để ký.
Hoặc là để đối chiếu.
Theo tôi, khi mà tiến hành cấp cái giấy đấy.
Và khi mà làm thủ tục đăng ký con dấu.
Thì phải yêu cầu là.
Chủ doanh nghiệp phải lên trực tiếp.
Để mà các cơ quan quản lý kiểm tra.
Chứ bây giờ là thực tế là.
Hồ sơ lên là cấp phép.
Như vậy và sau đấy thì khi có câu chuyện hậu quả xảy ra.
Thì chúng ta mới đi theo để chúng ta giải quyết.
Tôi nghĩ là chúng ta cũng có.
Các cái giải pháp truyền thông.
Rộng rãi hơn đến tất cả mọi người.
Là cái hành vi mà hành vi.
Nhờ người khác đứng tên.
Hoặc là đứng tên làm đại diện theo pháp luật.
Của cho người khác ấy, là hành vi hết sức.
Là nguy hiểm và nó tiềm ẩn.
Các cái rủi ro pháp lý.
Từ trách nhiệm hình sự, hành chính, dân sự.
Đối với những người mà.
Đứng tên hộ đấy.
Họ sẽ có nguy cơ.
Là thậm chí.
Là bị khởi kiện ra tòa.
Bị truy cứu trách nhiệm hình sự này.
Bị xử phạt hành chính này.
Thì khi họ thấy được các cái hậu quả.
Có thể xảy ra đối với họ.
Thì họ cũng sẽ cân nhắc cái tiếp theo nữa là.
Đó là ở góc độ là những người mà.
Nhờ người khác đứng tên.
Thì theo quan điểm của chúng tôi.
Cái đối tượng này là đối tượng cần phải xử lý.
Bởi vì rõ ràng là cái hành vi của họ.
Là hành vi nguy hiểm cho xã hội rồi.
Tức là hành vi thực hiện các cái hành vi.
Mà pháp luật nghiêm cấm.
Thế thì rõ ràng ở đây là họ đã có cái hành vi.
Là nhờ người khác.
Thì pháp luật hình sự hiện tại cũng truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với những chủ thể.
Mà là chủ mưu.
Tức là người đã trực tiếp.
Vạch kế hoạch.
Để thực hiện cái hành vi tội phạm.
Đấy là những người chủ mưu cầm đầu.
Cần phải xử lý nghiêm.
Thế thì ở đây chúng ta cũng cần có các cái quy định.
Các cái chế tài pháp lý.
Từ hành chính cho đến là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Và tôi nghĩ là nên bổ sung.
Về cái hành vi xử phạt hành chính.
Đối với người mà là thuê người khác.
Đứng tên thì nên có xử phạt hành chính nghiêm khắc.
thưa ông minh dưới góc độ doanh nghiệp
Thì theo ông chúng ta cần có giải pháp nào?
Để hạn chế tình trạng nhờ người đại diện pháp luật cho doanh nghiệp?
Tôi lại đứng ở trên góc độ là.
Chúng ta cần phải quan trọng nhất.
Là trong cái mặt trận để chống lại.
Cái việc này thì nó nằm ở cái góc độ.
Giống như anh Toại cũng có nói đây là.
Tuyên truyền và giáo dục.
Bởi vì chúng ta, cái quan trọng nhất vẫn cứ là.
Cái ý thức của.
Mỗi người dân họ sẽ là tuyến phòng vệ đầu tiên.
Để là họ sẽ tự cảnh giác.
Với những cái trường hợp mà.
Có cái tính nghi ngờ.
Tại sao tôi lại nói đến cái yếu tố?
Mà phải giáo dục là tuyên truyền.
Và tăng cái ý thức.
Bởi vì kể cả nhá, trong cái trường hợp.
Nếu mà chúng ta cứ gọi cái người.
Đại diện pháp luật lên để chúng ta.
Check, để chúng ta gọi là kiểm tra.
Nhưng mà chúng ta rất là khó kiểm tra.
Bởi vì họ cứ nói ừ đây là doanh nghiệp của tôi.
Đây là doanh nghiệp mà tôi lập ra.
Vì nếu một cái số tiền mà.
Chủ đầu tư thật sự họ cho chỉ là vài 3 đến 5 triệu.
Thì có thể là cái người đại diện pháp luật họ.
Cũng có thể là không cần thiết là phải.
Phải nghĩ ra một cái kịch bản để.
Khai man. Nhưng nếu mà cái số tiền họ cho.
Nhiều hơn 30 triệu.
Triệu thì sao? Thì.
Họ vẫn có thể nghĩ ra kịch bản khai man để.
Để gian dối, để qua mặt.
Lách qua được cái.
Sở Kế hoạch Đầu tư đúng không ạ? Vâng.
Và quan trọng hơn là gì? Chúng ta về mặt cơ chế.
Để mà xác định được rằng ai là.
Người chủ thực sự của doanh nghiệp cũng rất là khó.
Bởi vì cái phần vốn góp.
Nếu như mà một cái người chủ đầu tư thực sự.
Họ góp vốn bằng.
Bất động sản bằng các giấy tờ có giá.
Có ghi danh cổ phiếu, trái phiếu thì chúng ta có.
Có thể là kiểm tra được.
Nhưng nếu họ đưa tiền mặt.
Thế thì chúng ta đâu có ghi danh cho tiền mặt.
Là cái tiền mặt đấy là.
Thuộc về sở hữu của anh A, chị B này.
Gần như chúng ta vô vọng trong cái việc là.
Xác định thực sự cái tài sản đó có phải là của người đại diện pháp luật không.
Vâng, thưa luật sư.
Pháp luật có bất lực trước tình trạng này không ạ?
Thực tế thì không, pháp luật của chúng ta.
Tôi cho rằng là khá là đầy đủ.
Khá là toàn diện rồi, nhưng cái khâu thực thi.
Cái khâu kiểm tra, thanh tra, giám sát.
Nó là cái khâu mà.
Mà rất là quan trọng.
Cần phải đẩy mạnh cái khâu đấy.
Và thường xuyên liên tục.
Cơ quan thuế cũng là một cái cơ quan rất là quan trọng.
Trong cái vấn đề là kiểm tra xem.
Doanh nghiệp này người ta có thực sự hoạt động hay không.
Thường thường các doanh nghiệp.
Nếu như mà người ta đã có ý định.
Thành lập này để.
Xuất hóa đơn hoặc là mua bán hóa đơn ấy.
Thì người ta chỉ thành lập trong một thời gian.
Rất là ngắn thôi. Thuế có thể là báo cáo.
Theo quý. Thế thì người ta thành lập.
Chưa đầy 3 tháng, xuất hóa đơn trong 3 tháng.
Rất là ồ ạt lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Sau đấy là mất dấu luôn.
Thì là cái câu chuyện ở đây là khi mà.
Phát hiện ra các doanh nghiệp.
Mới thành lập.
Mà người ta xuất hóa đơn ồ ạt.
Có giá trị lớn như thế.
Thì các cơ quan chức năng cần phải tiến hành.
Công tác kiểm tra ngay.
Xem xét xem thử thực tế là.
Có tồn tại không?
Có những trường hợp chúng tôi thực tế chúng tôi tham gia.
Thì cơ quan điều tra người ta về người ta xác minh thì.
Những người đại diện theo pháp luật của doanh nghiệp.
Để người ta chết cách đây rất là lâu rồi.
Chết trước cái thời điểm thành lập doanh nghiệp cơ.
Nhưng mà vẫn là người đứng đầu doanh nghiệp.
Chúng ta là phải có cái sự liên thông.
Quản lý giữa các cái cơ quan.
Chẳng hạn cơ quan đăng ký kinh doanh thì có thể là.
Liên thông cái căn cước công dân.
Xem thử là ông này đã đăng ký khai tử hay chưa có.
Có vấn đề gì với người khác.
Người ta hay không.
Để mà xác minh trước cái thời điểm mà.
Cấp cái giấy đăng ký kinh doanh cho người ta.
Thế thì có những người người ta chết như thế rồi nhưng mà.
Hoặc là có những người.
Ở trong thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa rồi đây.
Bất ngờ phát hiện ra mình là đại diện.
Theo pháp luật của năm doanh nghiệp.
Và khi đấy người ta trình báo.
Với cơ quan chức năng.
Như vậy thì rõ ràng ở đây là.
Cái công tác quản lý của chúng ta cũng có vấn đề.
Và chúng ta cần phải tiến hành là.
Rà soát lại để có các biện pháp.
Khắt khe hơn.
Rồi quản lý chặt chẽ hơn.
Không xảy ra cái tình trạng này.
Vâng, với tư cách chỉ là người được nhờ đại diện.
theo pháp luật của doanh nghiệp
Thì người đại diện chịu sự chỉ đạo của người chủ thực sự.
Nhưng mà những giấy tờ văn bản có liên quan đến hoạt động của doanh nghiệp.
Thì đều có chữ ký và đóng dấu.
Của người được nhờ đứng tên.
Và dưới góc độ pháp lý thì họ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
với những quyết định của mình
Nhất là khi công ty đó kinh doanh thua lỗ trái phép.
Thậm chí là lừa đảo.
Và người đại diện có khả năng bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Cho dù có chứng minh được mình chỉ là người đứng tên hộ thì cũng khó tránh khỏi việc bị liên đới chịu trách nhiệm. Cảm ơn ông Nguyễn Thanh Minh và luật sư Nguyễn Hữu Toại đã tham gia chương trình.
Thưa quý vị.
Hiện pháp luật chưa có quy định cụ thể.
Về việc cấm người nhờ đại diện pháp luật cho doanh nghiệp.
Vì vậy, để bảo đảm sự minh bạch trong hoạt động đầu tư kinh doanh.
Tránh xảy ra tranh chấp, xung đột.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Cần tăng mức xử phạt với hành vi này.
Bên cạnh đó, có thể quy định là cấm các bên liên quan.
Thành lập hoặc quản lý doanh nghiệp.
Trong một khoảng thời gian cụ thể như 5 năm hoặc 10 năm.
Thậm chí tính đến trách nhiệm hình sự.
Để đủ sức răn đe.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau